Thống kê sơ bộ cho thấy hàng trăm hecta san hô cứng tại Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang đứng trước nguy cơ bị tẩy trắng và chết.
Mới đây, phóng viên truyền hình nhân dân đã trực tiếp tiến hành quay khảo sát.
Về tình trạng san hô bị tẩy trắng và chết tại khu Hòn Cỏ.
Diện tích san hô tại Côn Đảo bị tẩy trắng và chết khoảng từ 600 đến 800 hectare.
Hiện tượng này diễn ra rất nhanh, có nơi lên đến 70%.
Các nhóm loài san hô bị tẩy trắng và chết chủ yếu là san hô khối, san hô cành.
Nhóm san hô phiến và nhóm san hô nấm.
Độ sâu các loài san hô bị tẩy trắng từ 3 m đến 15 m.
Từ mức chiều cạn đến độ sâu hết phân bố dạng san hô.
Qua khảo sát, nguyên nhân khiến tình trạng trên xảy ra là do nhiệt độ nước biển nóng lên hơn mức bình thường.
Và ảnh hưởng của hiện tượng Enino kéo dài.
Được biết hiện Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang phối hợp với các ngành chức năng tiến hành phục hồi các tập đoàn san hô cứng.
Tại khu Ramsar, vườn quốc gia Côn Đảo.